Trước việc bão số 13, cơn bão Vàm Cỏ đã tiến sát đất liền nước ta và diễn biến của bão phức tạp khó lường.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện khẩn chỉ đạo tập trung ứng phó với cơn bão này.
Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành địa phương liên quan dừng các cuộc họp không thật sự cần thiết.
Tiếp tục triển khai các biện pháp ứng phó với bão theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đặc biệt tập trung vào việc đưa tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Ra soát đưa người ra khỏi các khu vực nguy hiểm ven biển, vùng có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Triển khai phương án bảo vệ công trình đê điều, hồ đập, công trình hạ tầng quan trọng.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư để ứng cứu, khắc phục kịp thời các sự cố.
Thưa quý vị, hiện tại bão số 13 đang di chuyển nhanh về phía đất liền của nước ta.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 13, tại đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Trên đất liền ven biển từ Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp.
Hồi mười 6 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách Đà Nẵng Thừa Thiên Huế khoảng 170 km.
cách Quảng Trị khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Dự báo trong 12 h đến 24 h tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đến 4 giờ ngày 15 tháng 11.
Vị trí tâm bão ở ngay trên vùng bờ biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng có khả năng nước dâng do bão cao từ 0,5 đến 1 mét.
Nguy cơ ngập úng xảy ra ở vùng trũng thấp ven biển, cửa sông, đầm phá.
Trên đất liền từ phía Nam Nghệ An đến Quảng Ngãi, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, cấp 9, vùng ven biển có nơi cấp 10, giật cấp 12.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.